Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào ngày 13 tháng 5, Công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa bóc gỡ mắt xích quan trọng.
Trong một đường dây chuyên mua bán ma túy xuyên quốc gia, thu giữ khối lượng lớn ma túy.
Cùng một khẩu súng bắn đạn cao su và hàng chục viên đạn.
Vào trưa ngày 13 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố và công an quận Hải Châu đã phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy Bộ Công an tiến hành kiểm tra một ngôi nhà trên đường Hàn Thuyên.
Bắt quả tăng đối tượng Trần Thanh Quân, 29 tuổi, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Có hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 8 viên thuốc lắc.
Trọng lượng 3,2 kg được cất giấu trong thùng bánh kẹo.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Quân tại 93 Ngô Thị Sĩ.
Phát hiện thêm 375 viên ma túy tổng hợp, một số gói ma túy đá và ketamin.
Cùng một khẩu súng cao su với 56 viên đạn.
Quân khai nhận số ma túy trên vừa được một thanh niên cư trú tại Đức vận chuyển về Việt Nam.
Và giao cho Quân tiêu thụ.
8 giờ tối ngày mười ba tháng 5, công an thành phố Đà Nẵng tiếp tục bắt khẩn cấp Nguyễn Viết Hồng Dũng.
tuổi, trú tại tỉnh Quảng Bình.
Đây là đối tượng đã tổ chức vận chuyển đưa ma túy từ Cộng hòa Liên bang Đức về Việt Nam.
Và giao cho Quân hình thành đường dây mua bán ma túy xuyên quốc gia từ nước ngoài.
Về Đà Nẵng và các tỉnh thành khác của miền Trung.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Phan Huỳnh Trúc Vi.
Trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Vi làm việc tại phòng tổ chức hành chính của công ty cổ phần.
Xây lắp An Giang.
Trong thời gian từ năm 2020 đến năm 2021, lợi dụng việc công ty thực hiện nhiều dự án phân lô bán nền.
Trên địa bàn thành phố Long Xuyên vì đã dùng danh nghĩa là nhân viên của công ty đưa ra những thông tin sai sự thật.
Để nhận tiền cọc của nhiều người đặt mua đất nền tại các dự án của công ty để chiếm đoạt số tiền trên 40 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã thi hành lệnh khám xét nơi ở của đối tượng.
Và thu giữ nhiều tài liệu liên quan.
thời gian qua tình trạng dự án phân lô bán nền trên địa bàn tp long xuyên
Tại nhiều địa phương, trong đó có Quảng Bình với những diễn biến tương đối phức tạp.
Nhiều đối tượng đã lợi dụng tình hình này để thực hiện hành vi phạm tội.
Và một trong những thủ đoạn của các đối tượng là làm sổ đỏ giả.
Sau đó thực hiện các giao dịch đặt cọc để mua bán và chiếm đoạt tiền của bị hại.
Phản ánh ngay sau đây tại Quảng Bình.
Vào đầu tháng 5, Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình nhận đơn trình báo của người dân.
Ở thị trấn Phong Nha, huyện Bố Trạch về việc đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Chú tại xã Hưng Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đã có hành vi dùng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng thống nhất việc mua bán với hai người đàn ông.
Nên nhận cọc của hai người này số tiền 150 triệu đồng và cầm cố sổ đỏ.
Sau khi nghi ngờ là sổ đỏ giả, nạn nhân đã báo cho cơ quan chức năng.
Anh cầm sổ thì anh mới cảm thấy cái sổ khá khác biệt với mấy cái sổ kia. Với cầm cảm thấy.
Có sự khác biệt.
Nên anh nghi ngờ là anh cũng rủ em cầm cái sổ đi kiểm tra ở địa chính.
Thì em cũng cầm sang kiểm tra địa chính.
Địa chính cũng bảo là cái này thì cũng chỗ thì có vấn đề gì.
Nhưng mà nếu mà mình xuống sang tên là biết ngay.
Bên người ta làm thẻ đỏ, người ta yêu cầu là gửi tất cả các cái giấy tờ tùy thân của mình.
Giống như căn cước. Và.
Và đâu có một cái màn hình.
là một cái hình
Hình ảnh giống như cái hình ảnh là hình ảnh của bên cái sổ đỏ.
Nhưng mà sổ đỏ đấy là sổ đỏ đất đấy.
Đấy, rồi xong là mình gửi qua là người ta chỉ có in lại làm lại giống như vậy.
Chỉ có thay đổi cái tên của mình với cái tên của ở trên bìa đỏ đó.
Vào cuộc điều tra, lực lượng công an huyện Bố Trạch đã làm rõ hành vi của đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Đối tượng đã lấy thông tin thửa đất cấp cho một người dân.
Có địa chỉ tại xã Hòa Trạch, huyện Bố Trạch từ năm 2018.
Và hiện tại, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất này.
Chưa được chuyển nhượng, mua bán, cho tặng hoặc thừa kế, thế chấp cho cá nhân tổ chức nào.
Sau khi có thông tin thửa đất qua mạng xã hội Facebook.
Tuấn đặt làm sổ đỏ giả đối với thửa đất với giá 5 triệu đồng mang tên vợ chồng Nguyễn Văn Tuấn.
Sau đó, Tuấn đã dùng sổ đỏ giả này để giao dịch cầm cố vay tiền.
Hoặc mua bán để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng sau khi đã nắm thông tin về thửa đất và là chủ sở hữu của thửa đất.
Thì đối tượng đặt làm cái.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả và thay đổi chủ sở hữu.
Sau đó đưa vào là tiến hành một số hoạt động giao dịch.
Thậm chí có thể qua mắt được cả các đơn vị công chứng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam 3 tháng đối với đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản để phục vụ công tác điều tra, mở rộng vụ án.
Lợi dụng tình hình sốt đất như thời gian vừa qua.
Nhiều đối tượng đã thực hiện hành vi phạm tội.
Vì vậy người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác khi giao dịch.
Tránh bị đối tượng xấu lừa đảo dẫn đến mất tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắc vừa bắt tạm giam đối tượng.
Y Tân Cờ Đơ, 32 tuổi, trú tại phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra về hai hành vi giết người và hiếp dâm.
Trước đó vào dạng sáng ngày 12 tháng 5, một công nhân vệ sinh quét rác phát hiện.
tại hẻm hai trăm hai mươi chín
Đường Lê Duẩn, phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, có một người phụ nữ nằm bất động.
Thở thoi thóp, không mặc quần áo và trên đầu chảy nhiều máu.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, công an thành phố Buôn Ma Thuột và phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Đắk Lắc đã nhanh chóng đến khám nghiệm hiện trường.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ điều tra.
Danh tính nạn nhân được xác định là bà Đỗ Thị Thảo, 68 tuổi.
Trú tại phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau hơn 6 giờ tích cực điều tra, đến khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắc và Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã bắt được nghi phạm là Y Tân Cơ Đơ.
Tại cơ quan công an, Y Tơn khai nhận vào khoảng 23 h 30 phút ngày 11 tháng 5.
Sau khi đến phòng trọ của bạn uống rượu, Y Tơn đã đi bộ lang thang trên đường Lê Duẩn.
Thì phát hiện bà Thảo đang đi nhặt nhôm nhựa một mình nên đã nảy sinh ý định hiếp dâm.
Sau đó Y Tơn nhặt bên đường một cục gạch đập vào đầu bà Thảo khiến nạn nhân ngã xuống đường.
Sau đó Y Tơn kéo nạn nhân vào hẻm 229 đường Lê Duẩn rồi thực hiện hành vi thú tính.
Y Tơn là đối tượng từng có hai tiền án về tội hiếp dâm và cướp tài sản.
Mới ra tù từ ngày 24 tháng 11 năm 2021.
Do hám lời, Nguyễn Thị Thu sinh năm 1989 ở Ngô.
Quyền Thanh Miện, Hải Dương đã nhận gia công hơn 1.700 chiếc áo khoác thành phẩm giả nhãn hiệu Adidas.
Với hành vi này, Thu đã bị khởi tố về tội xâm phạm quyền sở hữu công nghiệp và bị cấm khỏi nơi cư trú.
Vào cuối tháng 9 năm 2021, Thu được người đàn ông không rõ địa chỉ thuê gia công áo khoác giả mạo nhãn hiệu Azidat và hình.
Theo thỏa thuận, mỗi sản phẩm hoàn thành, Thu sẽ được hưởng 20 đồng một sản phẩm.
Từ cuối tháng 9 năm 2021 đến khi bị lực lượng chức năng phát hiện.
Vào ngày 30 tháng 11 năm 2021, cơ sở may Gia Hưng, địa chỉ tại Văn Xá, Ngô Quyền, Thanh Miện do Thu làm chủ.
Đã gia công được 1.713 chiếc áo khoác thành phẩm, tổng giá trị hơn 500 triệu đồng.
Sau khi hoàn thiện hồ sơ vào ngày 11 tháng 5 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Miện.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Thu về tội xâm phạm quyền sở hữu công nghiệp.
Áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Thu.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Bắt giữ hai xe vận chuyển hàng hóa không có hóa đơn chứng tử.
Trước đó tại km 23 cao tốc Nội Bài Lào Cai thuộc địa phận huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Phúc phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 29C 55983 do Nguyễn Văn Lâm sinh năm 1984.
ở huyện thanh oai thành phố hà nội điều khiển và xe ô tô mang biển kiểm soát hai mươi chín h mười hai nghìn ba trăm sáu mươi chín
12369 do Lê Thành Trung sinh năm 1984 ở huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ điều khiển, vận chuyển đồ gia dụng các loại.
Hàng tiêu dùng thông thường, mỹ phẩm và một số mặt hàng khác do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổng trị giá hàng hóa gần 190 triệu đồng.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Vĩnh Phúc đang tạm giữ số hàng trên.
Để củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.